Sau hơn 2 tháng triển khai lệnh phong tỏa đất nước nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Ngày hôm qua, ngày 16 tháng 5, Thủ tướng Italy Giuseppe Conte thông báo các quán bar.
Nhà hàng, các cửa hiệu làm đẹp, các bảo tàng sẽ được phép mở cửa trở lại từ ngày 18 tháng 5.
Theo sắc lệnh mới, kể từ ngày 18 tháng 5, người dân Italia có thể tự do di chuyển trong vùng mà không.
Cần tự xác nhận lý do di chuyển, song phải bảo đảm khoảng cách an toàn 1 mét. Thủ tướng Conte.
Khuyến cáo người dân luôn đeo khẩu trang, hoạt động tự do đi lại giữa các vùng cũng như cho phép.
Công dân các nước từ châu Âu tới Italia sẽ bắt đầu từ ngày 3 tháng 6. Tính đến nay, Italia ghi nhận
24.760 trường hợp mắc COVID-19, trong đó số ca tử vong là 31.763 trường hợp và số ca hồi phục là 122.810 ca.